các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mức tăng tại Trung Quốc khá thấp so với số ca nhiễm tại châu Âu và Mỹ.
Tuy nhiên, các nhà chức trách Trung Quốc vẫn áp đặt các biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt nhất.
Ở thành phố Tây An, nơi 13 triệu dân bị phong tỏa 6 ngày.
Các thành phố lân cận cũng ghi nhận các ca nhiễm liên quan đến ổ dịch ở Tây An, Diên An.
nơi cách Tây An khoảng 300 km, hôm nay đã đóng cửa các cơ sở kinh doanh.
Và yêu cầu hàng trăm nghìn người tại một quận phải ở trong nhà.
Đợt phong tỏa ở Tây An là đợt phong tỏa mạnh nhất ở Trung Quốc kể từ sau đợt phong tỏa.
Ở thành phố Vũ Hán, nơi ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên vào năm ngoái.
Thành phố Tây An đã thiết lập hơn 4.400 điểm lấy mẫu và triển khai hơn 100.000 người tham gia.
Hỗ trợ đợt xét nghiệm mới nhất.
Truyền hình Trung Quốc chiếu cảnh người dân đeo khẩu trang, xếp hàng chờ xét nghiệm.
Trên các đường phố và trung tâm thể thao.
Các sinh viên cũng bị cấm rời khỏi ký túc xá đại học, trừ trường hợp cần thiết.
Kể từ khi phong tỏa thành phố vào tuần trước.
Các nhà chức trách đã tiến hành nhiều đợt xét nghiệm hàng loạt.
Và đưa gần 30 người cách ly trong khách sạn.
Các nhà chức trách Tây An cũng tiến hành phun khử trùng toàn thành phố.
Người dân Tây An bị cấm xe lái và mỗi gia đình chỉ được cử một thành viên ra ngoài.
Để mua hàng hóa 3 ngày một lần.
Theo biện pháp phòng dịch mới được chính quyền Tây An công bố.
Không phương tiện nào được phép lưu thông trên đường.
Trừ các phương tiện phục vụ công tác kiểm soát dịch.
Cảnh sát và giới chức y tế sẽ kiểm tra nghiêm ngặt các xe ô tô.
Và những người vi phạm quy tắc có thể bị giam giữ 10 ngày.
Và phạt 500 nhân dân tệ, tương đương 78 USD.
Ổ dịch Tây An đã cho thấy những khó khăn mà Trung Quốc phải đối mặt.
Trong việc đưa số ca nhiễm trong nước về không.
Khi virus liên tục đột biến thành các biến chủng có khả năng lây lan nhanh.
Kháng vaccine và lọt qua các biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Trung Quốc đang nỗ lực dập tắt bất kỳ ổ dịch nào bùng phát.
Nhằm chuẩn bị cho Thế vận hội mùa đông tại Bắc Kinh vào tháng 2 năm sau.
Trung Quốc là thành trì cuối cùng còn theo đuổi chiến lược không Covid, Zero Covid.
Hay còn gọi là đối phó không khoan nhượng.
Để đưa số ca nhiễm về không bằng các biện pháp quyết liệt.
Như xét nghiệm, truy vết, phong tỏa diện rộng.
Tây An là thành phố mới nhất được Trung Quốc triển khai chiến lược này.
Thưa quý vị khán giả, những gì đang xảy ra tại Trung Quốc.
Và các nước trên thế giới đang chứng minh rằng Omicron không hề đơn giản.
Bởi vậy chúng ta cần phải hết sức cảnh giác.
Không được lơ là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh covid mười chín
Trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.